Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đang tạm giữ một lô hàng có 25 chiếc iPhone trị giá 350 triệu đồng.
Để làm rõ về hành vi kinh doanh hàng nhập lậu của một cửa hàng đóng trên địa bàn.
Trước đó, sau quá trình nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tiến hành kiểm tra một cửa hàng điện thoại trên đường Thái Thị Bôi.
Phường Chính Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Phát hiện tại cửa hàng có 25 điện thoại di động nhãn hiệu iPhone.
Các đời iPhone XS Max và iPhone 12 Pro Max. Tổng giá trị lô hàng khoảng 350 triệu đồng.
Toàn bộ số điện thoại này là hàng ngoại nhập nhưng chủ cửa hàng không xuất trình.
Được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ tại thời điểm kiểm tra.
Và hiện nay phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng đã tạm giữ lô hàng trên.
Để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ hành vi nhập lậu để xử lý theo quy định của pháp luật.